Với mục đích mang lại niềm vui cho trẻ em vùng núi bị dị tật bẩm sinh, giúp các em tự tin hơn trong cuộc sống.
Trong 3 ngày từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 6, Hội Phẫu thuật Nhi Việt Nam phối hợp với nhóm Nhịp cầu yêu thương.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khám bệnh miễn phí cho các trẻ em ở tỉnh miền núi Tuyên Quang.
Sau 3 ngày khám chữa bệnh đã có hơn 40 trẻ bị dị tật bẩm sinh được phẫu thuật thành công.
Hơn 40 bác sĩ điều dưỡng tình nguyện viên đến từ Hội Phẫu thuật Nhi Việt Nam đã hỗ trợ giúp đỡ hướng dẫn.
Các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang thực hiện phẫu thuật các ca khó.
Sau 3 ngày khám chữa bệnh, các bác sĩ đã khám sàng lọc cho hàng trăm lượt bệnh nhân.
Và phẫu thuật thành công cho 40 bệnh nhi bị dị tật, góp phần giải tỏa tâm lý cho các bậc phụ huynh.
Đồng thời xóa đi những dị tật cho các em nhỏ, giúp các em tự tin hòa nhập cuộc sống.
Đích thân các bác sĩ ở dưới viện Việt Đức và các viện Nhi về phẫu thuật cho cháu thì mình rất cảm thấy là rất vui và tin tưởng các bác sĩ.
Qua đây thì mình rất mong muốn là các tổ chức và các chương trình này hỗ trợ cho các nhiều em nhỏ trên vùng cao.
Có nhiều được tiến tới khoa học về giúp các cháu đi lại phương tiện nó khó khăn và giảm chi phí.
Những hộ gia đình khó khăn.
Đoàn chúng tôi là những thành viên của Hội Phẫu thuật Nhi Việt Nam mà nòng cốt là nhóm Nhịp cầu yêu thương.
Lần này chúng tôi lên Tuyên Quang, có thể nói là một trong những nơi quê hương cách mạng.
Với mục đích chính là tiến hành phẫu thuật nhân đạo cho các trẻ em bị khuyết tật.
Với mong muốn là trả lại cái chất lượng cuộc sống cho trẻ em cũng như gia đình các cháu một chất lượng cuộc sống tốt đẹp nhất.
Hy vọng rằng trong đợt này thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang sẽ được tiếp nhận những cái kỹ thuật mới nhất.
Về tất cả các kỹ.
Phẫu thuật trong các lĩnh vực về nhi khoa, từ tạo hình cho đến tạo hình và cơ quan vận động.
Đến các cơ quan dị tật, cơ quan tiêu hóa, tiết niệu và kể cả thần kinh.
Ngoài khám bệnh miễn phí, Hội Phẫu thuật Nhi Việt Nam còn phối hợp với nhóm Nhịp cầu yêu thương.
Tặng 40 suất quà cho các bệnh nhi sau phẫu thuật, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng.
Hy vọng những chương trình ý nghĩa như thế này sẽ còn được tổ chức nhiều hơn nữa.
Để có thể giúp đỡ nhiều em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, bị dị tật trong cả nước.
Có cuộc sống tốt đẹp.